Những ước mơ bay bổng lên trời cao.
Thế kỷ mới khởi đầu từ kinh đô ánh sáng.
Đã có một mối liên kết đặc biệt giữa các quốc gia.
Kể từ thời khắc đó, mọi người đều muốn cùng nhau tận hưởng cuộc sống tốt đẹp.
Thời đại mới luôn hào phóng dành niềm hy vọng cho những người không theo kịp sự phát triển.
Những người tới đây vào lúc này đều cảm nhận thấy mọi điều không còn như xưa nữa.
Họ thấy mình được tự do.
Những người may mắn được đón thế kỷ mới sẽ không bao giờ quên được.
Bọn trẻ chúng tôi phải đi ngủ sớm.
Và người lớn đánh thức chúng tôi dậy lúc gần nửa đêm.
Chúng tôi được ăn bánh mứt dâu và rất nhiều thứ ngon.
Tất cả cùng nhau thức tới lúc nửa đêm.
Thế kỷ mới muôn năm.
Chào mừng sự khởi đầu của một kỷ nguyên mới.
Ai nấy đều rất phấn khích.
Một thời đại khai sáng đã tới.
Thời đại ấy bắt đầu với những hy vọng sáng sủa.
Cho những con người đã phải chịu đựng quá nhiều đau khổ trong suốt thế kỷ trước.
Bọn trẻ không được cầm pháo bông mà bố mẹ phải cầm và đốt.
Vào thời đó, đấy là một thứ rất đặc biệt.